Tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai không chịu tác động của gió đông nên trời vẫn có nắng và nhiệt độ ở mức cao là từ 28 cho đến 30 độ. Trên biển, dưới tác động của nhiễu động gió đông ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển miền Trung từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi trong ngày và đêm hôm nay tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m và khiến cho biển động.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, gió chuyển hướng đông đến đông nam với cường độ trung bình ở mức cấp 4, mưa rào và rông ở một vài nơi.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.